Tổ chức Nghiên cứu Khoa học và Công nghiệp Liên bang Australia CSIRO cho biết đã xác định được vị trí có nhiều khả năng nhất mà chiếc máy bay MH370 thuộc hãng hàng không Malaysia Airlines rơi xuống và mất tích cách đây hơn 3 năm.
Trong thông báo, SIRO nhấn mạnh các cuộc kiểm nghiệm được hoàn tất trong thời gian gần đây đối với một cánh máy bay Boeing 777 trên thực tế đã cho thấy MH370 có thể đang nằm ở phía bắc so với khu vực tìm kiếm trong thời gian qua.
Trong một vùng có diện tích 25.000 cây số vuông, gấp đôi diện tích thành phố Sydney.
Quá trình kiểm nghiệm được thực hiện khi các nhà khoa học đi tìm lời giải cho việc liệu chiếc máy bay gặp nạn thực sự đã trôi giạt xuôi theo chiều gió.
Giống như kết quả thu được trước đây đối với các mô hình mô phỏng hay đã trôi giạt vào một góc nào đó.
Căn cứ vào những phần mảnh vỡ máy bay được tìm thấy cũng như phân tích hướng gió, sóng biển, nhóm nhà khoa học CSIRO đã mô phỏng vụ trôi giạt máy bay trên vùng biển Ấn Độ Dương.
Sau đó so sánh với những khu vực từng phát hiện các mảnh vỡ được cho là của MH370 để khoanh vùng tìm kiếm.